Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày mười tháng 7, cả nước không ghi nhận ca mắc mới.
Và hôm nay là tròn 85 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong số 369 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 347 ca, số ca còn đang điều trị là 22 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.923 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 72 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác.
Người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 404 người.